Đừng chủ quan trước bất cứ dấu hiệu bất thường nào trong thai kỳ để hành trình làm mẹ được trọn vẹn và hạnh phúc.